Ngày 24 tháng 11, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại công ty cổ phần may Nhà Bè Sóc Trăng.
Ở quốc lộ 60, phường 7, thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Vụ cháy đã thiêu dụi hoàn toàn khu nhà xưởng, thiệt hại ước tính hơn 180 tỷ đồng.
Ban đầu phát hiện lửa bùng lên từ khu vực xưởng may nên các công nhân đã khẩn trương báo cháy.
Rồi thoát ra ngoài, cho nên không ai bị thương vong.
Tuy nhiên, gió lớn đã khiến lửa cháy lan nhanh sang khu vực văn phòng.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Sóc Trăng đã điều động hơn 100 chiến sĩ.
Đến hiện trường dập lửa. Tới chiều nay, đám cháy đã được khống chế hoàn toàn.